Nhận được tin tố cáo của quần chúng nhân dân, công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã vào cuộc điều tra và bắt giữ Nguyễn Huy Hùng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Hùng bị bắt quả tang khi đang nhận tiền gốc và tiền lãi của người vay.
Tăng vật thu giữ là 85 triệu đồng, 11 hợp đồng vay tiền và một số sổ sách tài liệu liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Qua đấu tranh, Hùng khai nhận từ tháng 3 năm 2022 cho đến ngày 27 tháng 6.
Hùng đã cho nhiều người vay với lãi suất từ 4 đến 12.500 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với lãi suất từ 144 đến 450% một năm.
Bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng 7 năm 2021 đến nay.
Hùng đã cho khoảng 50 người trên địa bàn huyện Kim Bảng vay với tổng số tiền giao dịch khoảng 2 tỷ đồng.
bước đầu cơ quan công an xác định từ tháng bảy năm hai nghìn hai mươi một đến nay